Hôm nay, hàng chục triệu cử tri Pháp sẽ đi bỏ phiếu, chọn ra người sẽ lãnh đạo đất nước trong 5 năm tới.
Bốn trên 11 ứng cử viên đang bám đuổi nhau sát sao về tỷ lệ ủng hộ.
1/3 số cử tri chưa quyết định chọn ai.
Liệu có bất ngờ nào diễn ra trong cuộc bầu cử Tổng thống Pháp 2024?
Thưa quý vị, bầu cử Pháp, một trong những sự kiện chính trị quốc tế đáng chú ý nhất trong năm 2017 sẽ diễn ra vào ngày hôm nay.
Giới phân tích đánh giá đây là một trong những cuộc bầu cử tổng thống khó đoán định nhất, với 11 ứng cử viên tranh đua trong vòng một.
Với nước Pháp, cuộc bầu cử tổng thống năm nay không đơn thuần là câu chuyện 5 năm lặp lại một lần.
Bởi lần này, trong bối cảnh kinh tế trì trệ và an ninh bị đe dọa bởi nguy cơ khủng bố.
Nước Pháp đang kỳ vọng một gương mặt mới có thể vực.
Dậy nền kinh tế và giải quyết những bất ổn.
Thế nhưng tầm quan trọng của cuộc bầu cử này không chỉ giới hạn trong biên giới nước Pháp.
Mà còn ảnh hưởng tới cả tương lai của Liên minh châu Âu.
Cuộc bầu cử Tổng thống Pháp 2017 có thể khiến mái nhà chung châu Âu chao đảo dữ dội.
Theo như giới phân tích đánh giá dựa trên đường lối tranh cử của các ứng cử viên sáng giá.
Thì khả năng Pháp nối gót Anh rời khỏi Liên minh châu Âu là điều không phải không thể xảy ra.
Nếu điều này được hiện thực hóa.
Thì nền móng của
Eu vốn đã lung lay sau sự kiện Brexit sẽ càng rạn nứt hơn nữa.
Vấn đề người di cư vốn đã khiến các nước trong Liên minh châu Âu đau đầu.
Sẽ càng phức tạp hơn nếu lãnh đạo mới của Pháp là người theo đuổi đường lối cứng rắn.
5 trên 11 ứng cử viên đã đưa ra nhiều cam kết rằng họ sẽ hạn chế người nhập cư.
Khôi phục kiểm soát biên giới và có thể không cấp quốc tịch cho trẻ em nước ngoài sinh ra ở Pháp.
Một khả năng nguy hiểm khác là xu hướng chống toàn cầu hóa và ủng hộ bảo hộ thương mại.
Chính sách này đặt mục tiêu đem về thật nhiều lợi nhuận cho các doanh nghiệp Pháp.
Nhưng cũng có thể làm giảm hoạt động kinh doanh của các doanh nghiệp tại châu Âu.
Khác với một số quốc gia châu Âu khác, Tổng thống Pháp nắm nhiều quyền lực thực sự.
Hiến pháp trao cho Tổng thống quyền lãnh đạo tối cao trong lĩnh vực hành pháp.
Bổ nhiệm thủ tướng, đóng vai trò trung tâm trong việc định hình chính sách đối ngoại.
Và chỉ đạo các chính sách của chính phủ.
Chính vì thế, quá trình ứng cử trở thành chủ nhân mới của Điện Élysée.
Phải trải qua nhiều giai đoạn rất kỹ lưỡng.
Trước tiên, để chính thức giành quyền tranh cử tổng thống.
Ứng cử viên ngoài các điều kiện khác cần hội đủ 500 chữ ký ủng hộ từ các dân biểu.
Danh sách các ứng cử viên đủ điều kiện được công bố 7 tuần trước ngày bầu cử.
4 tuần trước cuộc bầu cử.
Các ứng cử viên bắt đầu tranh cử chính thức song song với các cuộc vận động.
Họ có quyền hiện diện trên truyền thông theo nguyên tắc bình đẳng giữa các ứng cử viên.
Mức trần chi tiêu cho việc vận động của một ứng cử viên là 22,5 triệu euro.
Hôm nay 23 tháng 4, người dân Pháp chính thức đi bỏ phiếu.
Thời gian bỏ phiếu sẽ là từ 8 giờ sáng đến 7 giờ tối giờ địa phương.
Nếu không ứng cử viên nào được hơn 50% phiếu bầu để trở thành tổng thống Pháp ngay sau vòng một.
Hai ứng cử viên có số phiếu cao nhất sẽ tiếp tục bước vào vòng 2 diễn ra vào ngày 7 tháng 5.
Sau vòng 2, ứng cử viên cao phiếu hơn sẽ đắc cử, phiếu trắng không được tính.
Kết quả chính thức được hội đồng.
Hiến pháp công bố trong vòng 10 ngày.
Các cuộc thăm dò gần đây cho thấy là trong số 11 ứng cử viên.
Bốn người có tỷ lệ ủng hộ cao nhất gồm ông Emmanuel Macron, bà Marine Le Pen.
Đang được đánh giá cao nhất là ứng cử viên Trung dung Macron, 39 tuổi.
Người được nhìn nhận là có thể hợp tác với tất cả các đảng phái để khôi phục sự đoàn kết của nước Pháp.
Bám sát là nữ chính khách theo đường lối dân túy bà Le Pen.
Người có quan điểm rất khắt khe với người di cư, đồng thời phản đối khu vực đi lại tự do Schengen.
Phản đối đồng euro và đề xuất quay lại sử dụng đồng franc.
Trong khi các cuộc thăm dò đánh giá cao cơ hội của hai ứng cử viên Macron và Le Pen.
Kết quả cũng chỉ ra rằng nạn thất nghiệp hiện đang ở mức trần 10%, cao thứ 8 trong EU.
Và an ninh của nước Pháp là hai vấn đề khiến cử tri quan tâm nhất.
Hơn 230 người đã chết trong các vụ tấn công từ tháng Giêng năm 2000.
Pháp vẫn đang ở trong tình trạng khẩn cấp.
Nhiều người dự đoán các vụ tấn công dính líu đến các nhóm Hồi giáo sẽ tăng cơ hội cho cánh hữu.
Đặc biệt là bà Le Pen, người tuyên bố sẽ ngừng việc nhập cư hợp pháp, ưu tiên việc làm, trợ cấp cho công dân Pháp.
Điều tôi lo lắng nhất là cách chính phủ sốc lại và tăng trưởng của nền kinh tế.
Trì trệ và giải quyết nạn thất nghiệp đang lan rộng, đặc biệt là tạo ra việc làm.
Cho giới trẻ. Thứ hai, tôi rất quan tâm tới an ninh và ổn định xã hội, vốn có liên hệ lớn tới người nhập cư.
Bản thân ứng cử viên được đánh giá cao nhất, ông Macron cũng liên tục cam kết chống khủng bố sẽ là một trong những ưu tiên hàng đầu nếu như ông đắc cử tổng thống.
Thời gian qua, nước Pháp đã phải trải qua nhiều đau thương, mất mát do khủng bố gây ra.
Mỗi người trong chúng ta hôm nay đều phải có trách nhiệm với chính cuộc sống của mình trong tương lai.
Bởi vậy chúng ta sẽ không ngừng đấu tranh chống lại khủng bố, bảo vệ người dân.
Trừng trị những kẻ gây ra tội ác. Chúng ta sẽ tiếp tục nỗ lực này trong nhiều năm tới.
Trong khi đó, tại cuộc vận động cuối cùng ở Marseille tối 19 tháng 4, Chủ tịch Đảng Mặt trận Quốc gia Marine Le Pen khẳng định.
Bà là người duy nhất có thể loại trừ những đặc quyền đặc lợi của tầng lớp thượng lưu, đồng thời cam kết bảo vệ người dân trước các mối đe dọa.
Sẽ không có đoàn kết dân tộc nếu người dân bị chia rẽ, nhưng làm sao để bảo vệ người dân nếu chúng ta sống trong một xã hội đầy rẫy nguy cơ tấn công?
Tôi cam kết bảo vệ.
Người dân Pháp mà tôi là một phần trong đó. Tôi sẽ bảo vệ người dân để họ được thấy con cái họ lớn lên trong nước Pháp hòa bình.
Còn đối với giới kinh tế nước Pháp, một nỗi lo lắng lớn nhất mà công chúng và cả giới tinh hoa của Pháp phải lưu tâm là phản ứng chuỗi sẽ tạo ra bởi đề xuất của bà Marine Le Pen.
Theo đó, nước Pháp sẽ rời Liên minh châu Âu EU, một sự kiện được gọi là Brexit. Họ đánh giá điều này có thể làm giảm 2,3% GDP của nước Pháp.
Trong vòng có 12 tháng.
Người Pháp đang không thỏa mãn với rất nhiều thứ, nhưng một điều họ cần biết rõ là nước Pháp có tới 4.000 tỷ khối tài sản bằng đồng euro.
Nếu chúng ta chọn rời khu vực đồng euro, những tài sản này sẽ bị tác động ghê gớm, giá trị của chúng sẽ tuột dốc theo sự mất giá của đồng franc.
Vậy nên người sẵn sàng bảo vệ đồng euro và Liên minh châu Âu, theo tôi, nên chiến thắng cuộc bầu cử này.
Thất nghiệp và khủng bố có thể là điều khiến dư luận Pháp lo lắng nhất tại thời điểm hiện tại.
Nhưng Brexit sẽ là vấn đề lớn nhất với giới kinh tế và cả những nhà hoạch định chính sách tài chính của đất nước hình lục lăng này.